Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, công tác bảo đảm an ninh trật tự 9 tháng năm 2017 và kế hoạch 3 tháng cuối năm. Cùng dự có các Phó Thủ tướng Chính phủ và lãnh đạo các bộ ngành.
Cùng với sự hưởng ứng của nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp, 9 tháng qua, thành phố Hà Nội đã đạt được những kết quả toàn diện, tích cực trên các mặt kinh tế xã hội.
Thành phố đã triển khai thực hiện nghiêm túc các nghị quyết, kết luận của Trung ương, Quốc hội, Chính phủ về những nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu, chỉ đạo điều hành thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm 2000.
Thành phố đã ban hành các chương trình, kế hoạch, chỉ thị về các nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Bên cạnh đó, sắp xếp kiện toàn tổ chức cán bộ và bộ máy hành chính theo nghị quyết 39 của Bộ Chính trị, hoàn thành sắp xếp tổ chức bộ máy 24 sở và tương đương, tăng cường kỷ cương, kỷ luật hành chính và trách nhiệm thực thi theo hướng năm rõ, rõ người, rõ việc, rõ trách nhiệm, rõ quy trình và rõ hiệu quả, một việc một đầu mối xuyên suốt.
Thành phố tăng cường áp dụng các tiêu chuẩn, quy chuẩn quản lý đô thị hiện đại, hướng tới thành phố thông minh, tiếp tục triển khai chương trình 1 triệu cây xanh, trong đó đã trồng được trên 60.000 cây xanh tại các tuyến đường chính.
Phê duyệt 26 dự án, phấn đấu 100% dân số thủ đô được sử dụng nước sạch vào năm 2020.
Tuy nhiên, việc ứng dụng chuyển giao tiến bộ kỹ thuật mới, công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp còn hạn chế.
Các chuỗi liên kết trong sản xuất, chế biến đến tiêu thụ sản phẩm còn ít.
Sản phẩm nông lâm thủy sản có chất lượng cao, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm chưa đáp ứng nhu cầu.
Công nghiệp tăng trưởng nhưng có xu hướng chậm dần.
Tình hình vi phạm trật tự xây dựng, xây dựng trái phép, lấn chiếm đất công, đặc biệt là lấn chiếm đất nông nghiệp, vi phạm khai thác cát, sử dụng bến bãi trái phép còn xảy ra.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng đã yêu cầu Hà Nội cần phải tiếp tục xử lý các vấn đề còn tồn tại.
Đồng thời yêu cầu các bộ ngành có ý kiến đánh giá ngắn gọn trên tinh thần xây dựng để thủ đô phát triển theo hướng hòa bình, đổi mới, hội nhập.